Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay có hơn 258.000 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 5 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là hơn 4,5 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 450.800 liều.
Có 6 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Đó là Yên Bái, Quảng Trị, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Cạn, Nam Định.
Và trong sáng ngày hôm nay, ghi nhận 2.861 ca mắc COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 2.115 ca.
Và trưa ngày hôm nay, CDC Hà Nội thông tin trên địa bàn thành phố tiếp tục ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng nhiều.
So với cùng thời điểm các ngày trước đó, cụ thể đó là 35 trường hợp thuộc 7 chùm ca bệnh.
Như vậy, từ sáng cho đến thời điểm này, Hà Nội đã có 53 trường hợp dương tính mới với SARS-CoV-2.
Liên quan đến việc chợ đầu mối ở quận Hoàng Mai có ca nghi mắc covid mười chín.
Ngày hôm nay, chợ này đã tạm dừng hoạt động.
Trường hợp nghi mắc COVID-19 đó là.
Người buôn bán trứng trong chợ đầu mối.
Trong khi đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản về việc không tổ chức đợt 2.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 và xét đặc cách tốt nghiệp cho thí sinh.
Các thí sinh đã đăng ký dự thi sẽ được xét đặc cách tốt nghiệp theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sở cũng đề nghị các đơn vị, nhà trường thông báo tới thí sinh.
Việc Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị Đại học Quốc gia Hà Nội, Đại học Quốc gia Tp hcm.
Tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực cho các thí sinh có nguyện vọng.
Đồng thời hướng dẫn các cơ sở giáo dục đại học có các phương thức tuyển sinh khác.
Để xét tuyển đại học, cao đẳng năm 2021, tạo thuận lợi và bảo đảm quyền lợi cho thí sinh.